với âm mưu lật đổ chế độ xã hội chủ nghĩa ở việt nam

Lý trí họ không phân biệt được đâu là đúng, đâu là sai cả. Cách thức phổ biến được các đối tượng chống phá thực hiện là đánh đồng hiện tượng của một hoặc một nhóm người với toàn thể nhân dân. Từ sự việc của một người dân hoặc một địa bàn, họ tô vẽ, thổi phồng để tìm sự đồng cảm của nhóm người, sau đó cộng hưởng với quá trình tam sao thất bản trên Internet, mạng xã hội. Sự việc ấy sẽ bị đẩy lên cao trào, tạo cớ để các đối tượng mượn gió bẻ măng, tuyên truyền xuyên tạc, bôi nhọ chính quyền, thậm chí kích động bạo loạn.
Với âm mưu lật đổ chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.

nhằm chống đả nước tổn hòa xã hội chủ nghĩa việt nam theo điều một trăm mười bảy của luật chính sự
với đội danh này cấn thị thêu và trịnh bá tư bị đoán nhân dân tốt sơ thẩm và phúc thẩm

trung quốc phòng meu đích sự
trung quốc công ty trung tâm hoạt động thị trường của đài trị hà nội